Sáng nay ngày 19 tháng 12, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã đến thăm và làm việc tại Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo Văn phòng Bộ Quốc phòng.
Văn phòng Tổng Bí thư, Thủ trưởng Tổng cục 2, Bộ Quốc phòng và chỉ huy cán bộ chủ chốt các cơ quan đơn vị trực thuộc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh và đánh giá cao lực lượng tình báo quốc phòng trong hơn 71 năm qua.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ đã không ngừng phấn đấu, từng bước trưởng thành về mọi mặt, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, mưu trí dũng cảm, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, viết nên những trang sử hào hùng của tình báo quốc phòng Việt Nam.
Trung dũng kiên cường, độc lập sáng tạo, bí mật khôn khéo, đoàn kết quyết thắng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, trong thời gian sắp tới, tình báo quốc phòng cần quán triệt sâu sắc toàn diện quan điểm đường lối của Đảng.
Nhất là nghị quyết Đại hội 12, nghị quyết 28 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ, nắm chắc, đánh giá, dự báo chính xác tình hình, tham mưu cho Đảng, Nhà nước, quân đội.
Hoạch định đường lối đối nội đối ngoại và xử lý đúng các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ phòng chống diễn biến hòa bình, thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa của các thế lực thù địch.
Cùng với đó là tập trung xây dựng các tổ chức đảng trong sạch vững mạnh, xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên trong bất kỳ tình huống nào cũng tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Thực hiện có hiệu quả Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, chỉ thị 87 của Quân ủy Trung ương về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.